Động có chăng chỉ là gây mưa rào cục bộ ở Thanh Hóa trong tối và đêm nay. Còn sang đến ngày mai, dọc miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Vẫn duy trì nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Tây Hiếu, Đô Lương của Nghệ An.
Hay là Hương Khê của Hà Tĩnh. Do điều kiện địa hình nên nhiệt độ vẫn cao hơn từ 1 cho đến 2 độ.
Cùng với đó là độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ còn khoảng 50.
Nên sẽ càng tăng thêm cảm giác khô nóng.
Khu vực này cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng chập nổ điện ở khu dân cư.
Cũng như là khả năng cháy rừng có thể xảy ra.
Phần còn lại của miền Trung là các tỉnh Nam Trung Bộ từ Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận.
Ban ngày trời cũng có nắng nhưng không gắt, với mức nhiệt trưa chiều dao động ở ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Xa hơn về phía nam trong đêm nay và ngày mai, do chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên vào chiều tối mai, Nam Bộ và Tây Nguyên đều có mưa rải rác.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ trên khu vực giao động ở ngưỡng từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền đông của Nam Bộ nhiệt độ có thể cao hơn.
Nên cũng không tránh khỏi cảm giác nóng bức.
Trên biển trong đêm nay, ngày mai, trên toàn bộ vùng Biển Đông vẫn thịnh hành gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Lưu ý đối với khu vực Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Còn khu vực giữa Biển Đông thì mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Khu vực phía nam của Biển Đông cũng có khả năng xuất hiện mưa rào và rông vào chiều tối.
Tàu thuyền nên chú ý khi lưu thông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.